Đoàn đại biểu của chương trình chống lao toàn cầu vừa có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chuyến thăm này nhấn mạnh những cam kết mạnh mẽ của WHO về việc hỗ trợ Việt Nam nỗ lực tiến tới chấm dứt bệnh lao.
Trong thời gian tại Việt Nam, đoàn đại biểu chương trình chống lao toàn cầu cũng đã có cuộc gặp và làm việc với lãnh đạo Bộ Y tế.
Để bàn về một số vấn đề liên quan tới công tác phòng chống lao tại Việt Nam.
Gồm khung trách nhiệm giải trình đa ngành về phòng chống lao, đề xuất đưa bệnh lao vào Ủy ban Quốc gia về phòng chống AIDS.
Hỗ trợ của Tổ chức Y tế Thế giới đối với Việt Nam trong triển khai chiến lược kết thúc bệnh lao.
Bảo đảm nguồn tài chính bền vững cho mua sắm thuốc lao.
Tiến sĩ Tereza Kasaeva đánh giá cao những kết quả đã đạt được của chương trình chống lao quốc gia Việt Nam thời gian qua.
Từ một trong những quốc gia chịu gánh nặng lớn về bệnh lao trên toàn cầu.
Việt Nam không chỉ làm giảm tỷ lệ bệnh nhân tử vong vì căn bệnh này.
Mà còn trở thành một trong những quốc gia đi đầu, mở đường cho các nước trong khu vực Tây Thái Bình Dương.
Cũng như trên thế giới trong phòng chống lao ở cộng đồng.
Chúng tôi tới Việt Nam với mục tiêu đánh giá thực trạng khó khăn, lợi thế cũng như hạn chế của Việt Nam trong công tác phòng chống lao.
Trên cơ sở đó, chúng tôi hỗ trợ Việt Nam trong việc nâng cao năng lực trong chuẩn đoán, điều trị.
Nghiên cứu về lao thông qua hỗ trợ về kỹ thuật.
Tôi có niềm tin mạnh mẽ chúng ta sẽ triển khai thành công mục tiêu chấm dứt bệnh lao tại Việt Nam vào năm 2030.
Tuy nhiên, chúng ta cần phải lưu ý có sự hỗ trợ về mặt xã hội cho bệnh nhân lao.
Đặc biệt không để họ rơi vào khó khăn về mặt tài chính, đối mặt với những chi phí thảm họa do bệnh tật gây ra.
Chúng ta đã có hầu hết các điều kiện để có thể thực hiện cái nghị quyết của Trung ương về chấm dứt bệnh lao vào năm 2030.
Cái điều kiện đấy là gì?
Điều kiện đó là nghị quyết Trung ương đã có, tức là đã có đường lối của Đảng.
Chúng ta đã có chiến lược quốc gia và chính phủ đã ban hành chiến lược quốc gia.
Chúng ta đã đang có dự án phòng chống lao trong chương trình mục tiêu y tế và dân số.
Chúng ta có đầy đủ các hướng dẫn, các thông tư kỹ thuật.
Chúng ta có một mạng lưới rất mạnh từ trung ương cho đến địa phương cung cấp cái dịch vụ phòng chống lao.
Chúng ta có bảo hiểm y tế cùng tham gia.
Chúng ta có đội ngũ cán bộ rất mạnh từ trung ương.
Đến địa phương, tất nhiên chúng ta phải bổ sung rất nhiều.
Thế nhưng mà cũng đã là một cái nền tảng rất là lớn.
Và chúng ta có một quyết tâm, chúng ta có một hỗ trợ quốc tế cực kỳ mạnh.
Tiến sĩ Teleza Kaseva cũng đề nghị Việt Nam hãy đi tiên phong trong những nỗ lực chấm dứt bệnh lao tại thời khắc lịch sử này.
Bằng việc bảo đảm sự tham gia của lãnh đạo cấp quốc gia trong cuộc họp cấp cao của Liên Hợp Quốc về bệnh lao sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 9 sắp tới.